Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Hôm nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự và phát biểu chỉ đạo tại lễ kỷ niệm 40 năm ngày truyền thống Học viện Quốc phòng.
Ngày ba tháng 1 năm 1977, ngày ba tháng 1 năm 2000.
Ngày 3 tháng 1, Học viện Quân sự tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm ngày truyền thống Học viện Quốc phòng.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã biểu dương, khen ngợi sự nỗ lực phấn đấu.
Những kết quả thành tích đặc biệt xuất sắc mà Học viện Quốc phòng đã đạt được trong suốt chặng đường 40 năm qua.
Trong tình hình mới, Chủ tịch nước yêu cầu Quân đội Nhân dân nói chung và Học viện Quốc phòng nói riêng tiếp tục đổi mới. Chủ động nghiên cứu, nắm chắc tình hình, nâng cao khả năng.
Phát huy vai trò nòng cốt trong sự nghiệp tăng cường quốc phòng, bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Để ghi nhận những nỗ lực của các thế hệ cán bộ học viên, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gắn lên lá cờ truyền thống.
Của Học viện Quân sự Huân chương độc lập hạng nhất, phần thưởng cao quý của Đảng và Nhà nước trao tặng.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam gọi tắt là EVN cần phải bảo đảm điện trong trung và dài hạn.
Đồng thời cũng phải bảo đảm tiết kiệm điện để sử dụng có hiệu quả nguồn nhiên liệu.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị tổng kết công tác năm hai nghìn.
Và triển khai nhiệm vụ năm 2017 của tập đoàn EVN diễn ra vào chiều nay.
Chiều nay, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2016.
Và triển khai nhiệm vụ năm 2017. Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Năm 2016, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã vượt qua nhiều khó khăn, hoàn thành các nhiệm vụ đề ra.
Cung cấp đủ điện cho phát triển kinh tế xã hội và sinh hoạt của nhân dân với tốc độ tăng trưởng điện thương phẩm 11%.
Thủ tướng yêu cầu Tập đoàn Điện lực Việt Nam tiếp tục là tập đoàn chủ đạo trong cung cấp điện lưới quốc gia.
Có cơ chế tài chính đầu tư để tạo nguồn cung cấp điện, để Việt Nam không thiếu điện trong trung và dài hạn.
Tiếp tục ứng dụng mạnh mẽ và phát triển khoa học công nghệ để áp dụng trong quản lý, điều hành, vận hành hệ thống điện.
Đảm bảo cung cấp đủ điện cho phát triển kinh tế xã hội và sinh hoạt của nhân dân, đảm bảo an toàn lao động. EVN bây giờ tồn tại cái gì thì tôi nêu các đồng chí cũng ý thế này.
Sáng nay tại Cần Thơ, Hội nghị Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 11 khóa 8 đã chính thức khai mạc.
Dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Chủ tịch Ủy.
Ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Hội nghị lần này diễn ra trong lúc toàn Đảng, toàn dân đang sôi nổi học tập.
Triển khai nghị quyết Trung ương 4 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về chính trị, tư tưởng, đạo đức, lối sống.
Tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ.
Theo đó, chương trình hành động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Là một trong những nội dung mà đoàn chủ tịch đóng góp ý kiến vào chương trình hành động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam năm 2019.
Các đại biểu cũng cho rằng Mặt trận Tổ quốc cần tham gia sâu vào chống thoái hóa.
Chống tự diễn biến, tự chuyển hóa và việc đánh giá tự chuyển biến, tự chuyển hóa.
Nếu không xuất phát từ thực tế của cuộc sống, của thời đại thì sẽ triệt tiêu đi động lực phát triển.
Vì vậy, trong thời gian tới, Mặt trận Tổ quốc cần đẩy mạnh công tác bồi dưỡng cán bộ chuyên trách.
Thành nòng cốt có khả năng kết nối được phong trào để mọi người cùng tham gia vào hệ thống mặt trận.
Nhân chuyến công tác tại các tỉnh miền Trung, chiều nay tại Quảng Trị.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã đến viếng tri ân các anh hùng liệt sĩ tại di tích quốc gia đặc biệt Thành cổ Quảng Trị.
Thăm gia đình chính sách và nhân dân vùng bị thiệt hại do lũ lụt trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Tại thành cổ Quảng Trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Cùng đoàn công tác đã tổ chức lễ viếng, dâng hương, dâng hoa tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ, đồng chí Tòng Thị Phóng đã bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Sự tri ân sâu sắc đối với công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ đã hiến trọn tuổi thanh xuân.
Máu xương hy sinh vì độc lập, tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Đồng chí Tòng Thị Phóng mong muốn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Cùng với cả nước tiếp tục làm tốt công tác đền ơn, đáp nghĩa và giáo dục truyền thống cách mạng.
Cho thế hệ trẻ trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Dịp này, đồng chí Tòng Thị Phóng đã đến thăm và tặng quà hai gia đình thương binh nặng.
Tại thị xã Quảng Trị và 20 hộ gia đình bị thiệt hại trong đợt mưa lũ vừa qua.
Ở huyện Triệu Phong và Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Còn tại Bắc Ninh, hôm nay tỉnh Bắc Ninh đã tổ chức gặp mặt kỷ niệm 20 năm ngày tái lập tỉnh.
Và triển khai nhiệm vụ năm 2017. Đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự.
Sau 20 năm tái lập tỉnh, Bắc Ninh đã đạt được nhiều thành tựu nổi bật và toàn diện trên các lĩnh vực.
Từ một tỉnh nông nghiệp thuần túy, đến nay Bắc Ninh đã cơ bản trở thành tỉnh công nghiệp.
Theo hướng hiện đại với nhiều chỉ tiêu kinh tế xã hội đứng trong tốp đầu cả nước.
Kinh tế phát triển toàn diện, tốc độ tăng trưởng luôn duy trì ở mức hai con số.
Bình quân giai đoạn 1997 đến năm 2000.
Đạt 15,1% trên một năm. GRDP năm 2016 ước đạt gần 26.000 tỷ đồng, gấp 15,2 lần năm 19.
Cơ cấu kinh tế tiếp tục chuyển dịch theo hướng công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Năm 2016, giá trị sản xuất công nghiệp ước đạt gần 766.000 tỷ đồng, gấp gần 1.200 lần so với năm 1997.
Tính đến năm 2016, toàn tỉnh có 935 dự án với tổng số vốn đăng ký sau điều chỉnh là 12,3 tỷ đô la Mỹ.
Phát biểu tại buổi lễ.
Kỷ niệm, đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an ghi nhận và biểu dương những thành tựu quan trọng.
Đảng bộ và nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã đạt được trong 20 năm qua.
Đồng chí đề nghị tỉnh Bắc Ninh tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp của quê hương, nêu cao tinh thần đoàn kết.
Thống nhất, tận dụng tối đa tiềm năng, lợi thế của địa phương, tranh thủ sự giúp đỡ của các ban bộ ngành trung ương, của địa phương bạn.
Phục vụ sự phát triển bền vững lâu dài của tỉnh. Hôm nay, Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng đã tổ chức hội nghị quán triệt các nghị.
Kết luận Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 của Đảng và triển khai chương trình hành động với 24 nhiệm vụ cụ thể của Thành ủy Hải Phòng.
Tới đội ngũ cán bộ chủ chốt toàn thành phố.
Theo đó, Thành ủy Hải Phòng yêu cầu các cấp ủy, tổ chức Đảng, các địa phương triển khai thực hiện chương trình hành động của Thành ủy.
Một cách sâu rộng, đồng bộ, toàn diện, có trọng tâm trọng điểm gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4.
Chương trình hành động của Thành ủy với thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Chương trình hành động của Thành ủy Hải Phòng đề ra 24 nhiệm vụ cụ thể, gồm 13 công việc phải làm ngay và thường xuyên.
Một nhiệm vụ thực hiện theo lộ trình chi tiết.
Trong đó, Thành ủy yêu cầu các tổ chức, địa phương chú trọng rà soát, chỉ đạo khắc phục, xử lý những khâu yếu.
Thái độ quan liêu, đùn đẩy trách nhiệm, thiếu quyết liệt trong chỉ đạo, điều hành, đạo đức và lối sống tự diễn biến, tự chuyển hóa, tăng cường công tác đấu tranh chống tham nhũng, lãng phí.
Ngày 3 tháng 1, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nghệ An cũng đã tổ chức hội nghị học tập, quán triệt và triển khai thực hiện nghị quyết hội nghị lần thứ tư.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 cho lãnh đạo các sở ban ngành, cấp tỉnh và cấp huyện, thành phố, thị xã.
Tại hội nghị, lãnh đạo tỉnh Nghệ An đã quán triệt các nội dung được Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 thông qua tại hội nghị lần thứ tư.
Khẳng định sự cần thiết ban hành nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 trên cơ sở phân tích những kết quả, hạn chế và nguyên nhân công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng và khắc phục tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong thời gian qua.
nhất là trong quá trình thực hiện nghị quyết trung ương khóa mười hai
Thành phố Hà Nội sẽ tổ chức nhiều chương trình biểu diễn nghệ thuật, thể dục thể thao phục vụ nhân dân thủ đô trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Đây là thông tin được Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội đưa ra trong buổi giao ban báo chí do Thành ủy Hà Nội tổ chức chiều nay, mùng 3 tháng 1.
Theo đó, nhiều chương trình nghệ thuật sẽ được tổ chức tại vườn hoa tượng đài Lý Thái Tổ, trung tâm quận Hà Đông, quận Tây Hồ, thị xã Sơn Tây và trước cửa sân vận động Mỹ Đình.
Thành phố Hà Nội cũng tổ chức các buổi chiếu phim cho bà con ở nông thôn, các xã vùng sâu, vùng xa trên địa bàn.
Cũng tại buổi giao ban, ông Tô Văn Động, Giám đốc Sở Văn hóa Thông tin Hà Nội cho biết.
Thực hiện chỉ thị số 11 của Ban Bí thư về việc tổ chức Tết năm 2017, Hà Nội sẽ không bắn pháo hoa vào dịp Tết năm nay.
Thay vào đó, Sở Văn hóa Thông tin đã có văn bản khuyến khích các nhà thờ, đình, đền chùa rung chuông thời điểm giao thừa.
Hy vọng sự cộng hưởng đó sẽ là hình thức báo hiệu năm mới tới.
Trong những ngày vừa qua, các tỉnh miền Trung đã bị thiệt hại nặng nề do bão lũ gây ra.
Với tinh thần tương thân tương ái, thành phố Hải Phòng đã ủng hộ 2,5 tỷ đồng để giúp đỡ đồng bào bị thiệt hại do thiên tai lũ lụt vượt qua khó khăn.
Ổn định cuộc sống, nhất là trong thời điểm Tết Nguyên đán Đinh Dậu đã cận kề.
Chiều ngày 3 tháng 1, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Kon Tum đã tặng 9 căn nhà tình thương cho các hộ đồng bào dân tộc thiểu số nghèo.
Trên địa bàn huyện Đắc Hà và thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum.
Mỗi căn nhà tình thương rộng 40 m hai, có 3 phòng khép kín, bao gồm phòng khách, phòng ngủ, phòng vệ sinh.
Trị giá mỗi căn 50 triệu đồng từ nguồn kinh phí quỹ thiện tâm.
Trước đó, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Kon Tum cũng trao tặng 17 căn nhà tình thương cho các hộ đồng bào dân tộc thiểu số.
Thuộc diện nghèo tại hai xã Ngọc Réo và Đắc Hờ Rinh, huyện Đắc Hà, mỗi căn có trị giá 50 triệu đồng.
Được biết, trong năm 2016, các tổ chức trong và ngoài tỉnh Kon Tum đã xây dựng được 30 căn nhà.
Cho các hộ gia đình dân tộc thiểu số nghèo với tổng kinh phí 1,1 tỷ đồng. Mời quý vị và các bạn theo dõi phần tin quốc tế. Thủ tướng Israel bị thẩm vấn trong cuộc điều tra tham nhũng. Trung
Quốc lên kế hoạch gửi tàu thăm dò lên mặt trăng và sao Hỏa. Cảnh sát Israel vừa thẩm vấn Thủ tướng Benjamin Netanyahu.
Trong khuôn khổ cuộc điều tra tham nhũng đang làm chao đảo chính trường nước này.
Thủ tướng Netanyahu đã bị thẩm vấn tại nhà riêng ở trung tâm Jerusalem trong vòng 3 giờ.
Về những cáo buộc nhận quà hối lộ từ các doanh nghiệp trong nước và quốc tế.
Bộ Tư pháp Israel cũng xác nhận thông tin trên.
Trước đó, ông Netanyahu đã phủ nhận mọi cáo buộc sai phạm khi truyền thông và phe.
Đối lập đang cố thổi phồng vấn đề, đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục lãnh đạo đất nước.
Truyền thông Israel những ngày qua đã liên tục đưa tin về việc ông Netanyahu.
Đã nhận rất nhiều quà biếu bất hợp pháp từ các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Với trị giá lên tới hàng chục nghìn đô la Mỹ.
Ông Netanyahu cũng bị cáo buộc lãng phí ngân sách, trong đó có việc chi 127.000 đô la Mỹ.
Để thuê phòng ngủ được thiết kế riêng trên một chuyến bay tới Anh.
Chương trình nghiên cứu không gian đầy tham vọng của Trung Quốc đã đặt mục tiêu.
Sẽ hạ cánh xuống vùng tối của mặt trăng vào năm 2018 và thăm dò sao Hỏa trước năm 2019.
Cơ quan vũ trụ Trung Quốc đã tổ chức một cuộc họp báo đánh dấu sự ra đời báo cáo chính sách.
Và vạch ra các mục tiêu của chính phủ nước này trong công cuộc khám phá không gian vũ trụ.
Ông Wu Yanhua, phó giám đốc của Cục Quản lý Không gian Quốc gia Trung Quốc cho biết.
Trung Quốc sẽ gửi tàu thăm dò sao Hỏa đầu tiên lên hành tinh này trước năm hai nghìn.
Và sẽ bắt đầu thu thập mẫu vật từ hành tinh đỏ về trái đất ngay sau đó.
Ông cho biết chính phủ Trung Quốc thậm chí còn có kế hoạch phóng tàu thăm dò sao Mộc.
Và các vệ tinh của nó trong vài năm tới.
Ngoài ra, Trung Quốc vẫn nghiên cứu khả năng đưa người lên mặt trăng.
Như tập trung vào các nhiệm vụ do robot thực hiện như hiện nay.
Gồm cả việc đổ bộ lên vùng tối của mặt trăng vào năm hai nghìn.
Liên quan đến vụ tấn công hộp đêm Reina tại Thổ Nhĩ Kỳ làm 39 người thiệt mạng.
Thủ phạm là người từng chiến đấu ở Syri cho nhóm nhà nước Hồi giáo IS.
Và đã sử dụng những kỹ năng tích lũy được để tiến hành vụ tấn công này.
Theo hãng tin AFP, có những dấu hiệu cho thấy kẻ tấn công được huấn luyện tốt.
Trong việc sử dụng vũ khí.
Đối tượng này đã tự quay lại hình ảnh của mình tại quảng trường Taksim.
Tuy nhiên, hiện chưa rõ đoạn băng này được ghi lại vào thời điểm trước.
Hay sau vụ thảm sát vào đêm giao thừa ở hộp đêm Reina.
Ngoài ra, các nhà điều tra Thổ Nhĩ Kỳ cho biết nhiều khả năng thủ phạm đến từ Trung Á.
Cùng ngày, cảnh sát nước này đã bắt giữ vợ của thủ phạm.
Người này cho biết không hề biết gì về việc chồng của mình có liên quan đến IS.
Trước đó, IS đã thừa nhận tiến hành vụ tấn công trên.
Đây là lần đầu tiên nhóm này tuyên bố rõ ràng chúng đứng sau một vụ tấn công lớn ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Nga vừa tuyên bố mong muốn tổ chức tập trận chung trên biển với Philippines.
Để giúp nước này đối phó với chủ nghĩa khủng bố và cướp biển.
Hãng tin Reuters dẫn lời chỉ huy đội tàu thuộc hạm đội Thái Bình Dương của Nga nêu rõ.
Tàu chống ngầm và tàu tiếp dầu của nước này đã tới Philippines vào sáng nay.
Và sẽ kéo dài 4 ngày.
Chuẩn đô đốc hạm đội của Nga, ông Mikhailov cho biết sẵn sàng giúp huấn luyện các đối tác của Philippines.
Để đối phó với cướp biển và chủ nghĩa khủng bố, tăng cường an ninh trong khu vực.
Ngoài ra, Nga đã diễn tập chung với hải quân của Indonesia.
Hiện nay, Philippines đang gặp khó khăn trong việc ngăn phiến quân Hồi giáo.
Bắt cóc thủy thủ trên đoàn tàu cùng du khách đi du thuyền tại khu vực biên giới.
Trên biển phía Nam với Indonesia và Malaysia.
Hôm qua, binh sĩ Cuba cùng hàng trăm nghìn người dân nước này đã tuần hành qua quảng trường cách mạng.
Trong cuộc diễu binh truyền thống thể hiện tinh thần chiến đấu dân tộc.
Dẫn đầu đoàn diễu binh kèm theo diễu hành là mô hình của con tàu Granma.
Từng đưa anh em vị lãnh tụ vĩ đại Fidel Castro và Chủ tịch Cuba Raúl Castro.
Xung quanh là những học sinh mặc đồng phục đỏ trắng.
Và theo sau đó là các binh sĩ cầm súng tự động và một biển người vẫy cờ và băng rôn.
Cuba sẽ bảo vệ độc lập và chủ quyền đến cùng và sẽ không thay đổi nguyên tắc của mình.
Đất nước chúng tôi sẽ bảo vệ những lý tưởng cách mạng, tôn trọng quyền tự quyết của nhân dân.
Lãnh tụ kính mến của chúng tôi, ông Fidel Castro đã là một mất mát quá lớn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục bảo vệ đất nước, bảo vệ những thành quả cách mạng mà ông đã để lại cho thế hệ sau này.
Sự kiện năm nay mang nhiều ý nghĩa to lớn đối với người dân Cuba.
Thường được tổ chức 5 năm một lần.
Vào ngày 2 tháng 12 để kỷ niệm Ngày lực lượng vũ trang và tưởng nhớ sự kiện tàu Granma tới Cuba.
Song đã được hoãn lại một tháng sau khi lãnh tụ Fidel Castro qua đời hồi cuối tháng 11 năm ngoái. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin.